Nga và Mỹ đang có các cuộc thảo luận về khả năng tổ chức cuộc họp của Ủy ban tham vấn song phương.
Về hiệp ước cắt giảm và hạn chế vũ khí tấn công chiến lược START 3.
Đây sẽ là cuộc thảo luận lần đầu tiên giữa hai nước kể từ khi xảy ra xung đột Nga-Ukraine.
Cuộc họp của Ủy ban tham vấn song phương về START 3 có thể được ấn định vào cuối tháng 11.
Hoặc đầu tháng 12 tới và hai bên đang xem xét chọn Trung Đông làm địa điểm tổ chức.
Trước đây, các cuộc họp này thường diễn ra ở Geneva, Thụy Sĩ.
Các cuộc thảo luận giữa hai bên về ổn định chiến lược bị đóng băng kể từ khi nổ ra cuộc xung đột Nga-Ukraine vào ngày 24 tháng 2 năm nay.
Tuy nhiên, các cuộc tiếp xúc về thỏa thuận song phương duy nhất còn hiệu lực về kiểm soát vũ khí là START 3 vẫn tiếp tục diễn ra.
Hiệp ước START 3 hay còn gọi là New START được ký giữa Nga và Mỹ vào năm 2010, có hiệu lực vào ngày 5 tháng 2 năm 2011.
Hiệp ước này được gia hạn gần đây nhất là vào tháng 2 năm 2020.